Trước những hy sinh thầm lặng của các chiến sĩ đang ở tuyến đầu chống dịch.
Một dự án ý nghĩa với tên gọi Việt Nam We Thank You, Việt Nam cố lên, do một thầy giáo người Anh.
Đang sống và làm việc tại Hà Nội phát động, đã và đang được cộng đồng người nước ngoài tại Việt Nam hưởng ứng mạnh mẽ.
Hàng trăm lời cảm ơn đã được viết ra, lan tỏa thông điệp về tinh thần chống dịch COVID-19.
Gửi tới các bác sĩ, y tá, quân nhân, cảnh sát và tình nguyện viên.
Chúng tôi xin cảm ơn vì những hy sinh to lớn của các bạn giúp chúng tôi được an toàn.
Đó là thông điệp mà Wayne Warren, một công dân Anh tại Hà Nội đăng tải lên mạng xã hội.
Đã thu hút được rất nhiều sự quan tâm trong thời gian gần đây.
Sau lần tham gia ngày hội hiến máu trong tháng 3 năm 2020.
Ông Warren đã lên ý tưởng kêu gọi những người bạn của mình chụp những bức ảnh có thông điệp.
Thể hiện sự biết ơn tới đội ngũ y bác sĩ, chiến sĩ tuyến đầu chống dịch.
Dự án Việt Nam We Thank You, Việt Nam Cố Lên đã nhận được nhiều sự hưởng ứng.
Và tất cả mọi thông điệp đều xuất hiện dòng chữ Việt Nam cố lên.
Bên cạnh đó, ông Weiner cũng đang phát động dự án Con sẽ ở nhà.
Nhằm quyên góp tiền vào quỹ chống dịch covid 19.
Qua mạng xã hội, những thông điệp của các bác sĩ Việt Nam.
Chúng tôi làm việc vì các bạn, các bạn ở nhà vì chúng tôi.
Chúng ta ở nhà, chúng ta an toàn. Rất có ý nghĩa và làm tôi thấy xúc động.
Và tôi quyết định sẽ phải làm điều gì đó để cảm ơn tới những bác sĩ, y tá, công an, bộ đội, tình nguyện viên.
Những người đang hy sinh bản thân.
Tôi đã kêu gọi bạn bè, người thân viết và chụp lại các bức ảnh với thông điệp biết ơn.
Và họ hưởng ứng rất nhiệt tình, điều đó rất có ý nghĩa.
Cuộc chiến chống Covid-19 có thể còn nhiều khó khăn và hiểm nguy với những người đang ở tuyến đầu chống dịch.
Nhưng chắc chắn không vì thế mà họ dừng lại.
Những lời tri ân và hành động có ý nghĩa của không chỉ người Việt Nam.
Mà cả người nước ngoài sẽ là nguồn sức mạnh cho những anh hùng thầm lặng tiếp tục sự nghiệp cao cả của mình.
hẹn gặp lại